hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi tiếp tục đi bộ gần 4 cây số đã đến được thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Hai người bị thương nặng và 6 thi thể đã được tìm thấy, đều là người dân ở thôn 1 xã Trà Leng.
Hiện xã Trà Leng vẫn còn 14 người còn đang mất tích.
Trong đêm ngày 29 tháng 10, các phương tiện cơ giới hạng nặng đã được ngành giao thông tỉnh Quảng Nam tăng cường.
Để săn ủi bùn đá, dọn dẹp cây cối đổ ngã, thông đường để các lực lượng tìm kiếm cứu nạn vào hiện trường.
Đẩy nhanh công tác tìm kiếm cứu hộ.
Trong ngày 30 tháng 10, công tác ứng cứu các nạn nhân mất tích trong các vụ sạt lở sẽ tiếp tục được lực lượng chức năng triển khai.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vào tối qua, cơ quan chức năng của địa phương đã triển khai lực lượng di rời khẩn cấp 32 hộ dân.
Với 165 nhân khẩu nằm dưới chân núi Tả Bang thuộc thôn La Ri Lào, xã Hướng Sơn, huyện miền núi Hướng Hóa.
Do trên đỉnh núi xuất hiện vết nứt lớn.
Trên đỉnh núi Tà Bang xuất hiện một vết nứt dài có nguy cơ sạt lở.
Gây nguy hiểm tính mạng và tài sản đối với những hộ dân sống bên dưới chân núi.
Ngay sau đó chính quyền địa phương đi kiểm tra và phát hiện vết nứt dài khoảng 200 mét.
Có chiều rộng khoảng từ 20 đến 50 cm, dưới những vết nứt là khoảng trống sâu.
Trước thực trạng trên, chính quyền xã Hướng Sơn đã tiến hành di rời khẩn cấp 32 hộ dân.
Với 165 nhân khẩu thuộc vùng nguy hiểm nằm dưới chân núi Tà Bang đến nơi an toàn.
Tránh nguy cơ sạt lở có thể xảy ra.
Hiện nay tuyến đường dẫn vào xã Hướng Sơn vẫn đang bị chia cắt do sạt lở.
Các phương tiện cơ giới vẫn chưa thể tiếp cận được.
Vào 6 giờ sáng ngày hôm nay, thông tin từ Ban Chỉ huy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Cho biết lúc 21 h 26 phút ngày 29 tháng 10, các cơ quan tìm kiếm cứu nạn đã xác nhận một tàu nước ngoài.
Và phát hiện cứu vớt ba người trôi giặt trên biển là thuyền viên tàu BD 97469 TS.
Mất tích có 14 ngư dân tỉnh Bình Định.
Thông tin ban đầu, tàu nước ngoài chở hàng tên Fortuners, quốc tịch Hồng Kông, Trung Quốc.
Mang số hiệu IMO 9340556 đã phát hiện ba ngư dân trôi giặt trên biển và hỗ trợ cứu nạn.
Vào lúc 0 giờ ngày 30 tháng 10, tàu Fortuniers đã chuyển ba ngư dân sang tàu tìm kiếm kiểm ngư 4.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định được các thuyền viên là Lê Minh Giòn sinh năm 2000.
Phi sinh năm 1985 và Hoài sinh năm 1985.
Hiện sức khỏe các ngư dân này tạm ổn. Các lực lượng tiếp tục triển khai tìm kiếm 23 ngư dân còn lại mất tích trên biển.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9 tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Xuất hiện mưa vừa đến mưa to kèm theo gió giật mạnh khiến nước trên sông lên nhanh.
Bên cạnh nguy cơ ngập lũ trở lại, người dân Hà Tĩnh còn phải đối mặt với tình trạng sạt lở.
Vẫn đang diễn biến phức tạp.
Hiện công tác ứng phó với mưa lũ đang được chính quyền địa phương gấp rút triển khai.
Từ đêm qua đến nay, những trận mưa lớn liên tục trút xuống địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Lượng mưa đo được giao động từ 500 đến 700 mm.
Tại huyện miền núi Hương Sơn, nước sông Ngàn Phố đang dâng cao.
Mực nước đo được tại trạm Thủy văn Sơn Diệm lên 9,78 m, dưới báo động 1 là 0,22 m.
Chính quyền địa phương buộc phải di rời hàng trăm hộ dân ra khỏi vùng sung yếu, vùng sạt lở nguy hiểm.
Lúc này các hồ chứa nước Kẻ Gỗ, hồ Ngàn Trươi và hai thủy điện Hương Sơn, Hố Hô đã đồng loạt xả lũ.
Khả năng nước lũ sẽ còn dâng cao trong đêm nay.
Hiện Hà Tĩnh đã cho 80 trường học với gần 28.000 học sinh nghỉ học do mưa lũ.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định thành lập 7 tổ công tác hỗ trợ tăng cường cho 7 tỉnh miền Trung.
Gồm Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Để xử lý vệ sinh môi trường, tư vấn dinh dưỡng và phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ.
Các tổ công tác gồm các thành viên của Cục Y tế Dự phòng, Cục Quản lý Môi trường Y tế.
Cục An toàn thực phẩm, Viện Sốt Z Ký sinh trùng, Viện Dinh dưỡng, Viện Pasteur Nha Trang.
Các tổ công tác có nhiệm vụ đánh giá nguy cơ tình hình dịch bệnh và khả năng đáp ứng của y tế địa phương.
Kiểm tra giám sát hỗ trợ cán bộ y tế và người dân thực hiện các biện pháp xử lý môi trường.
Phòng chống những dịch bệnh phổ biến trong mùa mưa lũ, thu gom xử lý xác súc vật chết.
Tổ chức phun hóa chất diệt côn trùng và vector gây bệnh tại khu vực bị ngập sau khi nước rút.
Xử lý các giếng khoan, giếng đào theo hướng dẫn của Bộ Y tế, triển khai thao rửa và khử trùng bể chứa.
Dụng cụ chứa nước uống, sinh hoạt bằng chế phẩm khử khuẩn được Bộ Y tế cấp giấy chứng nhận đăng ký lưu hành còn hiệu lực.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại